các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Có thể giúp giảm nguy cơ bệnh nặng hoặc tử vong do COVID-19. Cùng ngày, ông Bruce Mellado, cố vấn của chính quyền tỉnh Gauteng, điểm nóng bùng dịch hiện nay ở Nam Phi, cho biết địa phương này đang chứng kiến đà lây lan COVID-19 mạnh chưa từng thấy ở Nam Phi.
Chuyên gia Melado cho biết, Omicron dường như đang lây lan nhanh hơn Delta, nhưng tỷ lệ nhập viện có vẻ thấp hơn.
Tôi lạc quan rằng trong đợt bùng phát này, tổng số ca nhiễm có thể tăng mạnh, nhưng số ca nhập viện và tử vong sẽ thấp hơn.
Thể Omicron. Ngoài quy định trên, chính quyền vùng England cũng yêu cầu tất cả du khách quốc tế phải tiến hành xét nghiệm PCR vào cuối ngày thứ hai sau khi tới và tự cách ly cho đến khi có kết quả xét nghiệm.
Đây là quy định bổ sung mà chính quyền vùng England ban hành cùng với quy định bắt buộc cách ly đối với người đến từ 10 nước miền Nam châu Phi.
Anh đến nay đã ghi nhận 11 ca nhiễm Omicron và dự báo con số này sẽ vẫn còn tăng.